Cũng vào ngày này, cách đây 42 năm, ngày 26 tháng 4 năm 1975, sau những chiến thắng liên tiếp tại chiến dịch Phước Long, Tây Nguyên, Huế, Đà Nẵng, 16 tỉnh, thành phố và nhiều quận lỵ đã được giải phóng hoàn toàn.
Ta bước vào chiến dịch giải phóng Sài Gòn, chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử với tư tưởng thần tốc, táo bạo, bất ngờ, chắc thắng.
Ta huy động vào chiến dịch này một lực lượng lớn hơn bất cứ chiến dịch nào trước đây, bao gồm cả lực lượng chính trị, vũ trang và mọi tầng lớp nhân dân từ Bắc tới Nam cùng tham gia chiến dịch giải phóng dân tộc.
Mùa xuân năm 1975, sau khi bị mất toàn bộ quân khu 1 và quân khu 2, một nửa binh lực của quân Ngụy đã bị tiêu diệt.
Trong thế tan rã chiến lược hầu như không thể cứu vãn nổi, thời cơ tiếp nối thời cơ, Bộ Chính trị đã xác định rõ.
Từ giờ phút này, trận quyết chiến chiến lược cuối cùng của quân dân ta đã bắt đầu.
Với tư tưởng chỉ đạo, thần tốc, táo bạo, bất ngờ, chắc thắng, với tốc độ một ngày bằng 20 năm và đặt tên chiến dịch giải phóng Sài Gòn Gia Định là chiến dịch Hồ Chí Minh.
Như một bức tranh hoành tráng, xe, pháo và tàu thuyền đủ loại, bộ đội và dân quân du kích, dân công, thanh niên xung phong tấp nập trên mọi ngả đường.
Cả dân tộc từ Bắc chí Nam đang hành quân, hậu phương đang dốc toàn lực.
Ra tiền tuyến, nửa miền Nam vừa được giải phóng cũng góp phần vào chuẩn bị giải phóng nửa còn lại.
Diễn biến dồn dập ấy diễn ra cùng lúc với 5 cánh quân gồm 270.000 bộ đội chủ lực và 180.000 dân quân phục vụ chiến dịch đang từng bước chiếm lĩnh các vị trí xuất phát tiến công vào Sài Gòn.
Giờ ngày 26 tháng 4 năm 1975, cuộc tổng kích đánh chiếm Sài Gòn bắt đầu.
Các mục tiêu tấn công ngập chìm trong bão lửa.
Các tướng tá quân đội Sài Gòn từ các sư đoàn bị đánh tơi tả.
Kẻ bị bắt, kẻ đầu hàng, kẻ tự sát, kẻ cởi quân phục lẩn trốn vào đám tàn quân.
Tổng thống Ngụy muốn xin bàn giao chính quyền, các đại diện phương Tây tìm kế hoãn binh.
Nhưng tất cả đã không thể ngăn cản được sức tiến công của lực lượng vũ trang cách mạng, không thể ngăn nổi khát khao hòa bình, thống nhất Bắc Nam sau hơn 30 năm chia cắt.